Có thể phải tạm dừng hoạt động, chuẩn bị di dời phục vụ cho dự án Metro đã để lại không ít tiếc nuối. Cảm giác đầu tiên đó là cảm giác buồn, tại vì một người nghệ sĩ không cần biết là có nhiều fan hâm mộ hay không, không cần biết là có nhiều người thích mình hay không, nhưng cái cảm giác của họ rất là hạnh phúc khi được lên đứng trên sân khấu, được biểu diễn cho tất cả mọi người xem.
Đây không phải là cái vấn đề là mất điểm diễn, mà đó là còn là một nơi mà rất là nhiều cái kỷ niệm và rất là nhiều cái ký ức mà sau này mọi người đi ngang qua đó sẽ có.
Có nghe nói là chỉ dời địa điểm nhưng mà.
Tiết Cương cảm thấy rất là khó thay thế, bởi vì người Sài Gòn đã quen với sân khấu Cầu Vồng 126, đã quen với trống đồng.
Thì đó là những nơi mà họ đã từng gắn bó trước đây, tức là từ khi mà chưa thành danh, từ mà họ từ chưa nổi tiếng họ đã tham gia cái sân khấu đó rồi.
cũng sẽ tổ chức một live show riêng kỷ niệm 20 năm ca hát. Mà tất cả dù là nổi tiếng hay không nổi tiếng thì đều thích là diễn ở một những cái sân khấu như thế, tại vì để gặp lại những cái khán giả bình dân nhất của mình.
Sau sân khấu 126, thông tin một tụ điểm giải trí lâu đời khác là sân khấu Trống Đồng trên đường Cách mạng.
Tháng 8 cũng có khả năng phải di dời để phục vụ cho những dự án giao thông của thành phố cũng đã được lan truyền.
Sự dịch chuyển của những công trình văn hóa lâu đời dù tiếc nuối, song cũng là cơ hội để cải thiện chất lượng giải trí cho người dân khi những công trình trên đã xuống cấp qua thời gian.